Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến thời điểm này đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó ca bệnh số 263 và 264 đều là người dân tại thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Ca bệnh số 265 là một người nhập cảnh về từ Thái Lan đã được cách ly tập trung tại Hà Tĩnh.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận 265 ca, trong đó 160 người từ nước ngoài chiếm hơn 60%, 105.
Người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm gần 40.
Về tình hình điều trị, chiều nay Bộ Y tế cho biết đã có thêm một bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 155 được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu.
Như vậy, đến thời điểm này, tại Việt Nam đã có tổng cộng 145 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.